Tại nhiều khu vực ở phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam, hàng trăm du khách đang lưu trú tại đây hôm nay đã tham gia tình nguyện thu gom rác thải sinh hoạt và túi ni lông trên dòng sông Thu Bồn, bờ biển Cửa Đại và bờ biển An Bàng.
Đây là hoạt động ý nghĩa do các nhóm câu lạc bộ và công ty lữ hành tổ chức hưởng ứng giờ trái đất năm hai nghìn.
Mới 7 giờ sáng, hàng trăm du khách nước ngoài đang lưu trú ở thành phố Hội An đã tình nguyện gom rác thải sinh hoạt, túi ni lông. Dù công việc rất mệt nhưng ai cũng vui vì hành động ý nghĩa của mình.
Thời tiết rất nóng, công việc thực sự vất vả. Tuy nhiên, chúng tôi nhặt rác không đơn thuần là làm sạch dòng sông rất đẹp này, bảo vệ môi trường sinh thái nơi đây.